Theo thống kê của Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương, trên 90% dân số bị mắc các bệnh về răng miệng.
85% trẻ em bị sâu răng nhưng hầu hết không được điều trị.
Có ít nhất 2/3 trẻ từ 6 đến 14 tuổi không bao giờ đi khám răng miệng.
Tại nhiều trường tiểu học, ghi nhận 100% học sinh không có thói quen đánh răng ít nhất 3 lần một ngày.
Tại nước ta, tình trạng trẻ em bị mắc các bệnh về răng miệng là hết sức phổ biến.
Trong lớp học này cũng vậy, số trẻ em mắc các bệnh về răng miệng chiếm phần nhiều.
Cũng như là các cái trường trong độ tuổi này của các trường khác hoặc là các nơi khác trên toàn quốc.
Thì cái lứa tuổi mầm non này các cháu thường là bị cái bệnh răng miệng là cũng cao, cũng phải đến.

Đợt kiểm tra sức khỏe định kỳ theo quy định của ngành là một năm hai lần.
Thì qua đó nhà trường đã sàng lọc và cũng đã tính ra được là bao nhiêu phần trăm là trẻ bị.

Trẻ em có vấn đề về răng miệng có thể gặp ở mọi nơi, như tại các công viên.
Con nhà mình thì có không bị sún, nhưng mà cháu vẫn bị sâu, nhưng mà cứ sâu là mình cho cháu đi hàn luôn. Sâu thì mình.
Này, cái lớn cũng bị sâu một chút.
Nhà em thì có hai bé, bé lớn năm nay 5 tuổi thì cũng đang bị sâu chiếc răng hàm ở trong.
Ngày nay thì cái tình trạng sâu răng và các bệnh răng miệng ở trẻ nhỏ có tỷ lệ rất là cao.
Theo như là cái thực tế của bọn mình khám thì cái tỷ lệ đấy nó phải đến 90 đến 95% trẻ em mắc bệnh về răng miệng.
Và cái vấn đề mắc bệnh răng miệng của trẻ em hiện nay cũng thực sự rất là nặng.
Có nhiều trẻ mà có hiện tượng sâu răng mà nó gần như là hết cả hàm răng ở tuổi còn rất là nhỏ.
Cho nên là cái vấn đề mà sâu răng đó, rồi vấn đề về răng miệng nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cả thẩm mỹ, chức năng và sức khỏe của cháu.
Trên thực tế, bệnh răng miệng có rất nhiều loại, phụ thuộc vào nhiều yếu tố như vệ sinh răng miệng, thói quen sinh hoạt, chế độ thăm khám nha khoa và độ tuổi.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu về răng miệng ở nước ta, đối với trẻ em, những bệnh về răng miệng thường gặp nhất rơi vào ba nhóm bệnh là sâu răng, viêm nướu răng và viêm tủy cấp.
Trong đó, sâu răng là bệnh chiếm tỷ lệ lớn nhất.
Theo các bác sĩ, nguyên nhân các bệnh này chiếm tỷ lệ cao trong cơ cấu các bệnh về răng miệng ở trẻ. Có nguyên nhân chủ yếu đến từ các thói quen sinh hoạt.
Tùy theo cái độ tuổi, nếu với cái trẻ mà trước khi thay răng sữa khoảng trước 6 tuổi thì cái vấn đề thường gặp nhất là sâu răng, có thể thêm một số cái thiểu sản men răng hay là những cái bệnh lý về lợi, về nướu ấy ạ.
Sau đó từ 6 tuổi, 7 tuổi trở lên khi trẻ bắt đầu thay răng thì lại có các vấn đề.
Ngoài những cái vấn đề.
Đó ra lại có cái bất thường về sự mọc răng, bất thường về khớp cắn, về chức năng nhai, về xương hàm.
Gây ra đau đớn và nhiều khó khăn trong sinh hoạt cũng như phát triển toàn diện của trẻ.
Nhưng kiểm tra sức khỏe răng miệng cho con thường bị nhiều phụ huynh coi nhẹ.
Trường hợp bé Nhật Minh là một ví dụ.
Bạn ấy đen hết bốn cái răng cửa của hàm trên luôn, đen mà nó.
Này thì cũng phải được 2 năm rồi.
Chính vì ít quan tâm đến sức khỏe răng miệng, cha mẹ ít cho con đến các phòng khám nha khoa.
Khi răng của Nhật Minh bị sâu rất nặng và có nguy cơ ảnh hưởng đến sự phát triển của hàm cũng như răng vĩnh viễn.
Thì gia đình cũng rất khó để điều trị cho con.
Vì bé sợ hãi và không hợp tác khám chữa bệnh.
Bạn có tình trạng sâu răng rất là nặng.
Sâu hết cả bốn cái răng cửa phía trước và các răng hàm ở phía sau.
Bạn này cái này đã tiến triển sâu răng theo mình cũng khá là lâu rồi, nhưng bởi vì là bố mẹ không quan tâm và không để ý đến tình trạng răng của con.
Cứ nghĩ đó là những cái tình trạng bình thường và nghĩ rằng là răng sữa sẽ thay, cho nên là không hề quan tâm đến việc đưa con đi khám.
Nên là hôm nay đến thì sâu đã rất là nặng rồi và cái này thì cần phải được điều trị càng sớm càng tốt.
Cái trường hợp mà trẻ đến lần đầu, lần thứ hai mà không hợp tác với bác sĩ rất là nhiều.
Do đó cho nên là bác sĩ thường sẽ có một cái phương pháp mà giúp đỡ.
Là có một cái khái niệm gọi là dạo chơi nha khoa.
Tức là nên cho trẻ đến nha sĩ càng sớm càng tốt.
Trẻ em thường được coi là trung tâm của nhiều gia đình.
Tuy nhiên đáng nói, dù là được quan tâm nhất, nhưng chính trẻ lại trở thành đối tượng mắc nhiều bệnh liên quan đến răng miệng nhất.
Theo các chuyên gia, nghịch lý này chủ yếu là do quan niệm sai lầm của phụ huynh khi chăm sóc răng miệng cho con.
Ra cái trường hợp này rất là nhiều.
bởi vì các bố mẹ bây giờ vẫn có những cái quan niệm sai lầm của phụ huynh khi chăm sóc răng miệng cho con

Vì sẽ thay nên không cần phải chữa.
Nên là bố mẹ cứ thấy sâu hay là thấy có những cái vấn đề về lợi hay về nha chu là đều không đưa đi khám.
Đến lúc kiểu con đau khó chịu không ăn uống được, mình đưa đi khám thì với tình trạng đã khá là nặng rồi.
Có những trẻ mà như hàm răng sâu, có bao nhiêu cái là sâu hết.
Để trẻ có một hàm răng chắc khỏe và đẹp, các bậc phụ huynh cần có quan niệm đúng về chăm sóc sức khỏe răng miệng cho con, cần lưu ý.
Răng miệng là bộ phận rất quan trọng và cần chăm sóc cho trẻ ngay sau khi sinh.
Khám răng định kỳ 6 tháng một lần cho trẻ.
Sữa mẹ là thức ăn tốt nhất cho sự phát triển lành mạnh của răng.
Cho trẻ bú sữa mẹ hoàn toàn 6 tháng và bú tiếp đến 24 tháng.
Nên làm sạch nướu của bé sau mỗi lần cho ăn.
Khi răng sữa xuất hiện, có thể làm sạch răng bằng bàn chải đánh răng.
Đặc biệt, khi đánh răng cho trẻ cần rất nhẹ nhàng.
Việc sử dụng fluor để.
Bảo vệ răng được phổ biến ở nhiều nơi trên thế giới.